Từ xưa tới nay, người Việt ta vẫn luôn tự hào là một dân tộc có truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đó là lòng biết ơn, là sự tưởng nhớ, tri ân tới những người đã có công cứu nước, xây làng dựng bản, phù trợ giúp đỡ người dân vượt qua bao khó khăn trong cuộc sống.
Vậy nên dù ở bất cứ nơi đâu, nơi làng quê Việt, ta cũng có thể nghe thấy các câu chuyện đầy ly kỳ và nhuốm màu huyền thoại về các vị thần qua sự phụng thờ và lễ hội.
Điều này khiến mỗi làng quê lại mang một nét đặc trưng riêng trong từng phong tục tập quán, từng tín ngưỡng.
Đồng thời, đó còn là ước mơ, là khát vọng về một cuộc sống đủ đầy, mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Và trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi đến với làng quê ven biển xã Thụy Hải, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình để tham dự một lễ hội như thế. Khi những cánh.
đồng thời đó còn là ước mơ là khát vọng về một cuộc sống đủ đầy mùa màng tươi tốt
Tỉnh Thái Bình bắt đầu chuẩn bị tổ chức lễ hội Bà Chúa Muối, một trong những lễ hội độc đáo của cư dân ven biển, đồng thời cũng là lễ hội mang nét đặc trưng của tín ngưỡng phồn thực.
Từ xưa đến nay, dân làng Quang Lang, xã Thụy Hải chủ yếu được biết tới gắn với nghề nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản và làm muối.
Đây cũng là một trong những làng nghề muối cổ còn duy trì đến ngày nay của vùng châu thổ sông Hồng.
Đồng thời cũng là nơi duy nhất vừa có phủ và đền thờ về bà Chúa Muối.
Hàng năm, cứ vào ngày 14 tháng 4 âm lịch, các thôn xóm quanh vùng lại náo nức trong không khí nhộn nhịp, linh thiêng của lễ hội Bà Chúa Muối.
Và lúc này, câu chuyện về bà chúa hiện thân của hình tượng người phụ nữ trẻ khi xưa lại một lần nữa từ truyền thuyết bước ra với đời thực.
Từ quá khứ núi dài đến hiện tại, sống động trong từng nghi thức cúng lễ và tục múa ông Đùng Bà Đà kỳ lạ, đậm chất tâm linh với tín ngưỡng nông nghiệp phồn thực.
Lễ hội Bà Chúa Muối thường diễn ra trong 3 ngày và ngày 14 tháng 4 được xem là chính hội với nhiều hoạt động phong phú.
Đa dạng như dân hương, diễu hành rước chúa, các trò chơi dân gian. Và đặc biệt không thể thiếu được lễ rước ông Đùng Bà Đà.
Với một lễ hội độc đáo, đậm nét văn hóa dân gian như vậy, nên những người con làng Quang Lang, xã Thụy Hải, dù có đi đâu, làm gì.
Thì tới ngày kỵ thánh cũng cố gắng trở về chăm lo việc làng và cũng là để nhớ về nguồn cội nơi mình đã sinh ra và trưởng thành.

lễ hội bà châu muối thường diễn ra trong ba ngày và ngày mười bốn tháng bốn được xem là chính hội với nhiều hoạt động phong phú

lễ hội bà châu muối thường diễn ra trong ba ngày và ngày mười bốn tháng bốn được xem là chính hội với nhiều hoạt động phong phú
đa dạng như dân hương diễu hành rước chúa các trò chơi dân gian như vậy nên những người con làng quang lang dù có đi đâu làm gì làm gì làm gì
Khi mọi công tác chuẩn bị đã xong, sáng sớm ngày 14 tháng 4 âm lịch, các thôn trong làng mang hình nộm ông Đùng Bà Đà vào đền thờ Bà Chúa Muối để tiến hành các nghi thức lễ dâng hương nghiêm trang, thành kính.
Sau khi các nghi lễ hoàn thành, đoàn diễu hành rước chúa bắt đầu đi một vòng quanh làng.
Đoàn rước gồm hàng trăm người ăn mặc chỉnh tề.
Đi đầu là đội múa rồng, tiếp đến là đội hình cầm cờ tổ quốc, cờ thần, cờ hội, rồi tới đội nữ quan, đội trống, đội múa và rất nhiều các ông các bà trong trang phục áo dài truyền thống tham gia lễ rước.
Trong đó, mỗi đội rước đều có một vai trò và ý nghĩa riêng.
Của mẫu là đội hàng năm là 14 tháng 4 là đi rước mẫu, thì chọn những người chị em là khỏe mạnh, gia đình coi như là nói chung là phụ nữ người nào cũng phải là huyền đức thì có tâm linh với mẫu, thì là chị em đi rước mẫu năm nào cũng.

chúng tôi được rước trên kiểu mẫu của mẫu là đội hình tầm cờ tổ quốc cờ thần cờ hội và rất nhiều các ông các bà trong trang phục áo dài truyền thống tham gia lễ rước
Cái kinh nghiệm là lấy cái hạt cơm, cơm đun á, tức là với độ mềm vừa phải.
Khi nước trong chạt chảy ra thì mình thử xuống, đầu tiên nó nổi như thế thì nó khoảng độ 18 độ mặn.
Sau khi nó tụt xuống là nửa phần cơm nổi, nửa phần trên chìm thì lúc đấy nó khoảng độ 12 độ.
Và đến khi nó chìm hết, còn những cái tinh tấm nổi thì người ta không lấy nữa, lúc ấy khoảng 9 độ đến 8 độ.
Thì cái nước đó là để ngày hôm sau lại đổ lên trên cát mặn để lọc tiếp.
Dưới ánh nắng hè gay gắt, trên từng thửa ruộng muối, những người dân phơi mình trong cái nắng om da cháy thịt để có được thành quả lao động vất vả.
Và họ vui mừng vì được lao động trong cái nắng bỏng rát ấy, vì vụ mùa sẽ bội thu, hạt muối sẽ càng trắng trong.
Cái nghề tranh nắng cướp mưa, cho nên nó khổ nhất là cái lúc mà.
Mưa nắng thất thường.
Nên là cái công đoạn của mình đến khi mà chuẩn bị thu hoạch được cái ngày công sản xuất của mình thì trời mưa xuống coi như bỏ đi hết.
Và lại phải tiếp tục cày bừa làm cát lại ngay từ đầu.
Thế cho nên là rất là vất vả.
Để làm ra những hạt muối trắng tinh khiết, diêm dân ở xã Thụy Hải đã và đang phải trải qua bao vất vả cực nhọc.
Tuy giá muối có bấp bênh, thu nhập chưa được như mong muốn, nhưng những người làm muối ở Thụy Hải vẫn tự nguyện gắn bó với nghề.
Vẫn nỗ lực để nghề muối truyền thống không bị mai một.
Đối với họ, những hạt muối làm ra không chỉ phục vụ mưu sinh mà đó còn là món quà của biển cả.
Là kết tinh của truyền thống quê hương.
Và để những trải nghiệm cảm xúc nơi vùng biển Thụy Hải thêm thú vị.
Có lẽ không thể bỏ qua những đặc sản biển đã làm nên một nét văn hóa riêng cho ẩm thực ở nơi đây.
Đến với quê lúa Thái Bình những ngày hè oi ả.
Chúng ta dường như sẽ bị níu chân bởi những món ăn độc đáo được chế biến từ sứa của vùng quê yên ả Thanh Bình.
Nộm sứa được biết là món ăn mát, giải nhiệt.
Và nếu ai đã từng một lần ăn.
Nộm sứa Thái Thụy vào mùa hè chắc hẳn còn lưu giữ mãi hương vị thanh mát của món hải sản đặc trưng của vùng quê này.
Để có được món nộm sứa ngon, quy trình chế biến cũng khá cầu kỳ.
Món nộm sứa Thái Bình không giống ở các cửa hàng vẫn bán trên phố.
Nó vừa mang nét dân dã quê nhà, vừa đậm đà hương vị vùng quê miền biển.
Sứa sau khi thái mỏng thì được làm sạch qua nước muối và phèn chua để tạo độ giòn.
Để làm món nộm sứa, chúng ta cần có đầy đủ.
Các nguyên liệu như lạc, vừng trắng, hành tây, cà rốt, ruốc thịt, bò khô cùng các gia vị khác.
Lạc và vừng được đem rang chín, sau đó lạc sẽ được sẩy sạch vỏ rồi đem giã dập.
Hành tây thì bóc bỏ vỏ, rửa sạch, thái thật mỏng.
Tiếp đến, cà rốt được rửa sạch rồi nạo thành sợi nhỏ.
Sau khi các loại gia vị được.
Chuẩn bị đầy đủ thì sứa được cho vào trộn chung với bò khô và ruốc thịt.
Để món nộm thêm dậy mùi và hấp dẫn.
Những người dân quê Thái Thụy thường cho thêm nhiều tỏi cùng các loại rau thơm.
Nộm sứa Thái Bình là sự kết hợp hài hòa của vừng, lạc, hành tây, bò khô xé nhỏ và một chút rau húng thái nhỏ cho thơm.
Cái món nộm sứa này của quê tôi ấy thì ăn thì đưa miếng sứa vào miệng là nó giòn lắm.
Giòn nó như kiểu là một miếng sụn vậy.
Nó phải đủ gia vị như thế này thì tất cả mọi thứ gia vị vào nó đều ngon.
Nếu thiếu một hai thứ cũng không được.
Nếu thiếu, thứ nhất là cái mùi tỏi, nó đánh cái mùi tanh của dứa.
Nó lại phải có miếng hành tây.
Còn cái cà rốt nó là hình thức màu của đĩa sứa nó nổi xanh đỏ.
Hay.
mỗi thứ nó là hình thức màu của địa sứa
Thứ của nó là có một cái mùi vị riêng.
Cả lá chanh, lạc là có mùi thơm.
Lại phải có tí vừng.
Nộm sứa ngon là sau khi chế biến phải giòn, thơm và khô.
Nét đặc trưng của nộm sứa Thái Thụy là bát mắm tôm chanh ớt đậm đà hương vị miền biển.
Nộm sứa Thái Thụy là món ăn dân dã, dễ mua, dễ làm.
Cũng là món ăn đặc trưng vào mùa hè để đãi khách phương xa.
Thưa quý vị và các bạn, những trải nghiệm thú vị với lễ hội Bà Chúa Muối.
Và những món ăn đặc trưng của người Thái Thụy, Thái Bình.
Đã cho chúng ta thấy sự đa dạng văn hóa trong đời sống của cư dân miền biển.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi ý kiến đóng góp quý khán giả có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.